Các dự án về năng lượng, giao thông vận tải nhằm mang lại lợi ích thiết thực cho cả hai bên, đồng thời khẳng định sẽ chỉ đạo các cấp, các ngành phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong lĩnh vực quốc phòng, an ninh, ngăn chặn và đấu tranh có hiệu quả với các hoạt động chống phá hai nước, phòng chống tội phạm buôn bán và vận chuyển ma túy qua biên giới, bảo đảm an ninh trên tuyến biên giới Việt Nam, Lào.
Tại buổi hội kiến Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh công cuộc đổi mới của Việt Nam và Lào đang bước vào giai đoạn then chốt.
Đòi hỏi hai bên càng phải gắn bó chặt chẽ, thúc đẩy quan hệ đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào phát triển sâu rộng, hiệu quả, bền vững, trong đó hợp tác giữa hai chính phủ là cốt yếu và vô cùng quan trọng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đánh giá cao vai trò quan trọng của Quốc hội hai nước và kết quả hợp tác giữa hai quốc hội trong thời gian qua và đề nghị hai quốc hội hoàn thành tốt hơn nữa vai trò thể chế hóa các chủ trương, nghị quyết của hai đảng, kiểm tra, giám sát và đôn đốc việc thực hiện các thỏa thuận của hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu khẳng định quyết tâm trong bất cứ hoàn cảnh nào, Lào cũng sẽ làm hết sức mình để giữ gìn, vun đắp mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt Việt Nam, Lào, không ngừng đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục về truyền thống đoàn kết đặc biệt Việt Nam, Lào trong cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ hai nước.
Chiều cùng ngày, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thăm công trình xây dựng nhà Quốc hội Lào.
Quà tặng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam tặng Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào. Công trình có ý nghĩa về chính trị, đối ngoại, biểu tượng sâu đậm của mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam, Lào.
Công trình xây dựng nhà Quốc hội Lào do Bộ Xây dựng Việt Nam làm chủ đầu tư.
Sau hơn 12 tháng kể từ khi hiệp định về công trình được hai nước ký kết, Bộ Xây dựng đã chỉ đạo các đơn vị thi công, giám sát hoàn thành toàn bộ thủ tục.
Đến nay đã hoàn thành phần móng tầng hầm.
Với tinh thần giúp bạn cũng là giúp mình, Binh đoàn 11 Bộ Quốc phòng, đơn vị thi công đang dồn sức, dồn lực cho công trình, quyết tâm bàn giao dự án cho các bạn Lào vào tháng 12 năm 2000.
Trực tiếp thị sát công trình, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định công trình nhà Quốc hội là quà tặng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam tặng Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào, với mong muốn tặng các bạn một công trình xứng tầm thế kỷ.
Chính vì thế mà Bộ Chính trị.
Quyết định giao công trình này cho binh đoàn 11 Bộ Quốc phòng thi công với niềm tin sát son thắng lợi.
Nhiệt liệt hoan nghênh, chúc mừng và biểu dương, Tổng Bí thư Chủ tịch nước cũng mong muốn chủ đầu tư, đơn vị thi công đã hứa đến tháng 12 năm 2020 là phải xong thì tuyệt đối không được lỗi hẹn.
Sớm hơn càng tốt, hoàn thành với chất lượng tốt nhất, xứng đáng là quà tặng của Việt Nam tặng các bạn Lào, xứng đáng với vị trí ý nghĩa của công trình biểu tượng cho mối quan hệ hiếm có Việt Nam Lào.
Đánh giá cao sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan liên quan của Việt Nam và Lào cùng những nỗ lực phấn đấu của chủ đầu tư và nhà thầu đã khắc phục mọi khó khăn.
Tranh thủ thuận lợi để triển khai các công việc chuẩn bị, tiến hành thi công công trình, đảm bảo đúng tiến độ đề ra.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu chủ đầu tư và nhà thầu hiểu hết ý nghĩa, tầm quan trọng của công trình biểu tượng cho quan hệ hai nước.
Cần tập trung làm hết sức mình với quyết tâm chính trị cao nhất, xây dựng công trình với chất lượng tốt nhất.
Xứng tầm là trụ sở làm việc của cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của Lào và là công trình kiến trúc tiêu biểu có chất lượng cao, mang đậm bản sắc văn hóa Lào.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước chúc toàn thể cán bộ, công nhân viên, anh chị em đang thi công xây dựng công trình năm mới sức khỏe, hạnh phúc, thành công, lao động giỏi, an toàn và hoàn thành nhiệm vụ chính trị được giao.
Cũng trong chiều nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã tới thăm đồng chí Trung Mali Say Nha Sỏn, nguyên Tổng Bí thư, nguyên Chủ tịch nước Lào.
Đồng chí Trung Mali Say Nha Sỏn nhiệt liệt chào mừng Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sang thăm, thắt chặt thêm tình hữu nghị thủy chung gắn bó trong quan hệ hai nước.
Khẳng định đất nước Việt Nam đang có những bước phát triển đột phá, hoan nghênh những chỉ đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, đặc biệt trong công tác phòng chống tham nhũng.
Đây cũng là những kinh nghiệm quý mà đất nước Lào anh em sẽ tiếp tục dõi theo và học tập.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước vui mừng được trở lại thăm đất nước Lào tươi đẹp, gặp lại đồng chí Trung Mali Say Nha Sỏn.
Những người bạn, người đồng chí anh em vô cùng thân thiết của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đánh giá cao sự cống hiến về công sức, trí tuệ và vai trò quan trọng của đồng chí Trung Mali Say Nha Sỏn.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Lào cũng như trong việc củng cố.